Trong những ngày qua đã có hàng nghìn người dân ở Thanh Hóa tự nguyện không nhận tiền hỗ trợ do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên lại có thông tin trên mạng xã hội cho rằng có tình trạng ép người dân ký vào đơn không nhận tiền hỗ trợ.
Để cùng tìm hiểu rõ hơn về sự việc này, mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Đọc được thông tin lưu truyền trên mạng xã hội cho rằng có tình trạng ép người dân ký vào đơn không nhận tiền hỗ trợ.
Ông Lê Xuân Quang, người đứng tên trong lá đơn tự nguyện không nhận tiền hỗ trợ do ảnh hưởng của dịch COVID-19 thể hiện nhiều bức xúc.
Theo chia sẻ với phóng viên, gia đình ông thuộc hộ cận nghèo, tuy vậy vẫn còn có điều kiện canh tác nên đã tự nguyện nhường lại phần hỗ trợ cho các hộ khác còn nhiều khó khăn.